Biến thể Omicron dễ lây lan kết hợp với cao điểm đi lại dịp cuối năm 2021 đang làm tăng mạnh số ca COVID-19 trên toàn thế giới, nhất là tại Thái Lan và nhiều nước châu Âu.
Nhiều nước châu Âu ghi nhận số ca COVID-19 kỷ lục trong 24 giờ.
Trong khi đó, giới chức Thái Lan cảnh báo người dân nên chuẩn bị tinh thần cho việc số ca nhiễm COVID-19 sẽ tăng sau khi phát hiện ổ dịch siêu lây nhiễm liên quan đến biến thể Omicron.
Cụ thể, ngày 30 tháng 12, báo Bangkok Post dẫn lời Bộ Y tế Công cộng Thái Lan cho biết, tới nay nước này đã ghi nhận 740 ca mắc Omicron ở 33 tỉnh, trong đó có 489 ca nhập cảnh, phần còn lại là ca cộng đồng.
Tiến sĩ Supakit Sirilak, Cục trưởng Cục Khoa học Y tế Thái Lan, nói rằng hầu hết, nếu không muốn nói là tất cả, các ca mắc Omicron trên địa phương đều liên quan đến các ca nhập cảnh trước đó.
Chỉ riêng trong 2 ngày 27 và 28 tháng 12.
Thái Lan có khoảng 200 ca nhiễm Omicron, tương đương với 6% trong tổng gần 5.000 ca mới ghi nhận.
Omicron rõ ràng đang lây lan nhanh nhưng không thực sự nghiêm trọng, tiến sĩ Supakit nhận xét.
Thái Lan cũng phát hiện ổ dịch Omicron siêu lây nhiễm tại tỉnh Đông Bắc Kalasin.
Đến nay, theo Cục Kiểm soát Dịch bệnh Thái Lan, có 248 ca nhiễm tại 12 tỉnh vùng Đông Bắc và phía Bắc liên quan đến cặp vợ chồng từ Bỉ về.
Ngày 12 tháng 12, họ đến Kalasin.
Tại đây, họ ghé tới quán bar mà không biết mình đã mắc Omicron.
Ngoài ra, ông Supakit cho biết Thái Lan đã giải trình tự gen một số mẫu bệnh phẩm lấy ngẫu nhiên từ du khách nước ngoài.
Người dân sống ở biên giới, bệnh nhân covid mười chín nặng và người ở các ổ dịch có đặc điểm bất thường.
Kết quả được chia sẻ với các nhà khoa học trên thế giới thông qua GISAID, sáng kiến toàn cầu chia sẻ dữ liệu về cúm.
Thủ tướng Thái Lan kêu gọi người dân thận trọng trong đón năm mới, luôn đeo khẩu trang và tránh nơi đông người.
Thái Lan yêu cầu công chức làm việc tại nhà trong 2 tuần sau khi đi du lịch dịp năm mới 2022 và khuyến khích các công ty tư nhân làm theo.
Ngày 29 tháng 12, theo hãng tin Reuters, các nước Anh, Pháp, Ý, Tây Ban Nha, Bồ Đào Nha, Hy Lạp đều có số ca mắc mới theo ngày tăng cao kỷ lục.
Tại Pháp, Bộ trưởng Oliver Véran cho biết họ đang chứng kiến số ca bệnh tăng chóng mặt với 208.000 ca mới trong 24 giờ, mức tăng theo ngày kỷ lục tại Pháp và trên cả châu Âu. Từ
Ngày 31 tháng 12, Pháp bắt buộc đeo khẩu trang trở lại ngoài trời với mọi người từ 11 tuổi trở lên, trừ người ngồi trong xe và người đang chơi thể thao.
Cũng trong ngày 29 tháng 12, Đan Mạch hiện có tỷ lệ ca nhiễm trên đầu người cao nhất thế giới, cũng ghi nhận kỷ lục 23.228 ca mắc trong 24 giờ.
Chính quyền cho rằng nguyên do vì số người xét nghiệm COVID-19 tăng đột biến sau lễ Giáng sinh. Tây Ban Nha cũng đã ban hành quy định mới giới hạn sức chứa với các sân vận động là 75% sân ngoài và 50% sân trong nhà.
Sau khi ghi nhận kỷ lục với 100.760 ca mắc trong 24 giờ.
Hy Lạp ngày 29 tháng 12 cũng đã đưa ra các biện pháp hạn chế mới đối với ngành dịch vụ giải trí nhằm ngăn chặn sự lây lan của dịch bệnh COVID-19, nhất là biến thể Omicron.
Các biện pháp này có hiệu lực từ ngày 30 tháng 12 năm 2021 đến ngày 16 tháng 1 năm 2022.
Giới chức Hy Lạp yêu cầu các quán bar, câu lạc bộ giải trí ban đêm và nhà hàng phải đóng cửa vào lúc nửa đêm và không được bật nhạc.
Ngoại trừ đêm giao thừa đón năm 2022.
Các địa điểm này có thể mở cửa đến 2 giờ sáng ngày 1 tháng 1 năm 2022 nhưng cũng không có âm nhạc.
Trong thời gian được phép hoạt động, các cơ sở này chỉ được phép tiếp đón mỗi bàn 6 người.
Hy Lạp buộc phải áp dụng các biện pháp mới nói trên sớm hơn dự kiến vì số ca nhiễm mới tăng mạnh.
Ngày 29 tháng 12, giới chức y tế Hy Lạp thông báo nước này ghi nhận 28.828 ca mới, mức tăng theo ngày cao nhất từ trước đến nay và 72 ca tử vong.
Bộ trưởng Y tế Hy Lạp cho rằng biến thể Omicron đang dần trở thành biến thể lây lan chính tại nước này.
Chỉ trong vòng một tháng kể từ khi Hy Lạp phát hiện ca nhiễm đầu tiên được đánh giá là có khả năng lây nhiễm cao này và đang gây áp lực cho hệ thống y tế công.
Tuần trước, nhà chức trách Hy Lạp đã thắt chặt các biện pháp hạn chế, yêu cầu đeo khẩu trang tại những địa điểm không gian mở.
Đồng thời cấm các lễ hội vào dịp Giáng sinh và năm mới tại công cộng.
Bộ trưởng cũng nhấn mạnh nếu các biện pháp trên được tuân thủ hoàn toàn.
Cuộc sống người dân sẽ trở lại bình thường sau giữa tháng 1 năm 2021.
Tại Cộng hòa Séc, Bộ trưởng Y tế nước này cảnh báo làn sóng dịch COVID-19 do biến thể Omicron gây ra sẽ đạt đỉnh vào tuần cuối cùng của tháng 1 năm 2021.
Và tuần đầu tiên của tháng 2 năm 2021.
Hiện biến thể này đang lan rộng trong cộng đồng ở một số vùng của Cộng hòa Séc.
Trong ngày 30 tháng 12, Italy đã ghi nhận 126.888 ca mắc mới COVID-19.
Lần đầu tiên vượt mốc hơn 100.000 ca mỗi ngày.
Trong suốt 2 năm xảy ra đại dịch, kỷ lục trước đó là ngày 29 tháng 12 với 98.030 ca mắc mới.
Số ca mắc mới COVID-19 tăng cao tại Italy là một phần của xu hướng rộng hơn trên khắp châu Âu.
Chủ yếu do biến thể Omicron có thể khả năng lây truyền mạnh.
Italy đứng thứ ba về tổng số ca nhiễm COVID-19 trong Liên minh châu Âu EU, chỉ sau Pháp và Đức.
Số ca mắc mới tại Italy đang gia tăng bất chấp việc triển khai tiêm vaccine thành công trên diện rộng.
Tính đến ngày 30 tháng 12, gần 86% dân số trên 12 tuổi của nước này đã được tiêm vaccine đủ liều.
Trong một diễn biến liên quan cùng ngày, Vatican tuyên bố Giáo hoàng Francis đã quyết định hủy bỏ.
Chuyến thăm đêm giao thừa truyền thống của ngài tại quảng trường Peter do lo ngại về việc lây lan đại dịch COVID-19.
Khi những đám đông tụ tập.
Đức Giáo Hoàng thường gặp gỡ người dân khi ngài đến khu tái hiện khung cảnh Chúa Giáng sinh.
Tại quảng trường St. Peter vào ngày 31 tháng 12, sau khi chủ tọa buổi kinh chiều cuối năm.
Nhưng Vatican cho biết.
Sự kiện năm này sẽ không được tổ chức để tránh các cuộc tụ tập và nguy cơ lây nhiễm COVID-19 sau đó.
Trước đó, ngày 29 tháng 12, Giáo hoàng Francis 85 tuổi đã tổ chức buổi tiếp kiến chung hàng tuần như thường lệ.
Tại hội trường Paul ở Vatican, với những người tham gia phải đeo khẩu trang và thực hiện giãn cách xã hội.
Cuối cùng tại Anh, nước này mới đây thậm chí đã phải thiết kế nhiều bệnh viện dã chiến.
Khi số ca mắc mới chạm mức kỷ lục trong suốt một tuần qua.
Trong 7 ngày qua, Anh ghi nhận gần 1 triệu ca mắc SARS-CoV mới.
Cụ thể là 914.723 người đã được xét nghiệm dương tính.
Số liệu dịch vụ y tế quốc gia vùng duy nhất của Vương quốc Anh không áp dụng thêm các biện pháp hạn chế.
Sau Giáng sinh cho thấy, tính đến ngày 29 tháng 12, số ca nhập viện do COVID-19 tại vùng England.
Đã đạt mức cao kỷ lục kể từ tháng 3 với 10.462 ca, tăng 48% so với tuần trước.
Tuy nhiên, khoảng 30% trong số bệnh nhân mắc COVID-19 nhập viện để điều trị các chứng bệnh khác.
Giám đốc cơ quan an ninh y tế Vương quốc Anh.
Tiến sĩ Jenny Harry cho biết cần theo dõi dữ liệu trong vài tuần tới để đánh giá chắc chắn.
Làn sóng dịch đang diễn ra theo hướng nào.
Trong khi đó, nhu cầu xét nghiệm nhanh COVID-19 tại Anh đã tăng vọt sau khi chính phủ thay đổi quy định.
Về cách ly, cho phép những người mắc COVID-19 tại vùng England đã kết thúc sau cách ly 7 ngày.
Nếu có kết quả xét nghiệm âm tính vào ngày thứ sáu và thứ bảy của kỳ cách ly.
Những người đã tiêm phòng đầy đủ có tiếp xúc gần với người mắc covid mười chín.
Bao gồm những người trong cùng một gia đình, cũng không phải cách ly nếu có kết quả xét nghiệm âm tính hàng ngày.
Công suất phân phối bộ xét nghiệm nhanh COVID-19 đã tăng gấp đôi lên 900.000 bộ trên một ngày.
Kể từ ngày 18 tháng 12 do nhu cầu cao kỷ lục.
Nhu cầu xét nghiệm nhanh PCR để khẳng định kết quả xét nghiệm nhanh cũng đặc biệt cao.
Từ giữa tháng 12 đã tăng công suất xét nghiệm PCR thêm 100.000 trường hợp mỗi ngày.
Riêng trong ngày 23 tháng 12, cơ quan này đã thực hiện hơn 500.000 xét nghiệm PCR.
Một số lãnh đạo doanh nghiệp Anh đang kêu gọi chính phủ giảm thời gian cách ly.
Đối với những người mắc COVID-19 không có triệu chứng xuống còn 5 ngày như Mỹ đang áp dụng.
Tuy nhiên, người phát ngôn chính phủ Anh cho biết.
Thời gian cách ly hiện nay đã được giảm từ 10 ngày xuống 7 ngày là rất quan trọng.
Để hạn chế sự lây lan của virus và trước mắt chính phủ không có kế hoạch thay đổi thời gian cách ly này.